Kết quả điều tra ban đầu, sáng ngày 1 tháng 5 năm 2022, Giàu đi nhậu cùng với nhóm bạn.
Khoảng 12 giờ cùng ngày, Giàu về nhà ăn cơm rồi đập phá đồ đạc trong nhà.
Khi bị bà Nguyễn Thị Hò là mẹ ruột của Giàu la mắng, Giàu liền lấy con dao yếm đòi chém.
Hoảng sợ, bà Hò chạy sang nhà con trai Võ Văn Dành, sinh năm 1976 gần đó để tránh mặt.
Lúc này Sầu cầm dao xông vào nhà anh Giành thì bị anh Giành dùng khúc gỗ đẩy Sầu ra khỏi nhà.
Trên đường về nhà, Giàu ném bỏ con dao.
Anh Rảnh đi theo dùng khúc gỗ chọc vào mặt Giàu gây thương tích.
Tức giận, Giàu chạy vào nhà lấy một cây kéo ra đâm anh Giành gục tại chỗ.
Rồi tiếp tục lấy khúc gỗ đánh vào người anh Giành nhiều cái.
Khi thấy anh Giành đã chết, Giàu liền ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Cũng không làm chủ được hành vi trong lúc uống rượu.
Bị cáo Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1995 và Hoàng Gia Anh sinh năm 1999 cùng chú huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bắc Kạn đưa ra xét xử phúc thẩm với tội danh cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, vào cuối tháng 10 năm 2020, Nguyễn Anh Tuấn tổ chức ăn nhậu tại quán ăn ở xã Vân Tùng, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Tại đây có sự tham gia của Hoàng Gia Anh và một số người bạn.
Sau đó Hoàng Văn Dũng cùng với hai người bạn cùng đến quán ăn.
Và ngồi vào bàn.
Với nhóm của Tuấn giao lưu.
Trong lúc uống rượu, một người trong nhóm của Tuấn xảy ra mâu thuẫn với Dũng dẫn đến xô xát đánh nhau.
Hậu quả làm anh Hoàng Văn Dũng bị Nguyễn Anh Tuấn và Hoàng Gia Anh gây thương tích với tỷ lệ là 13.
Tháng 12 năm 2021, Tòa nhân dân huyện Ngân Sơn đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Anh Tuấn 2 năm 8 tháng tù.
Hoàng Gia Anh 2 năm 6 tháng tù.
Tại phiên xử phúc thẩm, hội đồng xét xử nhận định hành vi nêu trên của bị cáo đã được cấp sơ thẩm xét xử đối với các bị cáo Nguyễn Anh Tuấn, Hoàng Gia Anh về tội cố ý gây thương tích là có căn cứ, đúng người, đúng tội.
Tuy nhiên, sau khi xét xử sơ thẩm, các bị cáo đã tự nguyện tiếp tục bồi thường cho bị hại.
Do vậy, Tòa án Nhân dân tỉnh chấp nhận kháng cáo các bị cáo Nguyễn Anh Tuấn và Hoàng Gia Anh.
Xử phạt bị cáo Nguyễn Anh Tuấn 20 tháng tù, Hoàng Gia Anh 18 tháng tù giam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Hồng Duy Phú, chú xã Tân Hưng Tây, huyện Phú Tân về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 4 tháng 5, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra và bắt quả tang đối tượng Hồng Duy Phú có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một bịch ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy tại tròi lá phía sau nhà.
Tiến hành khám xét nơi ở của Hồng Duy Phú, phát hiện thêm 9 bịch ni lông có chứa tinh thể màu trắng, nhiều dụng cụ thường được dùng để sử dụng ma túy.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn phát hiện thêm hai cây dao, một cây dựa, hai gậy ba phúc. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một vụ cháy nhà liên hoàn vừa xảy ra tại huyện vùng cao Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái, khiến ba ngôi nhà bị thiệt.
một vụ cháy nhà liên hoàn vừa xảy ra tại huyện vùng cao trạm tấu tỉnh yên bái
thiện thiệt hạng có lửa mà bờ phát hiện lá tống ba nhà bị thiệt hạng
một vụ cháy nhà liên hoàn vừa xảy ra tại huyện vùng cao trạm tấu tỉnh yên bái
Một phần, ước tính thiệt hại ban đầu xác định khoảng gần 300 triệu đồng.
Hiện chính quyền địa phương đã bố trí nơi ăn ở tạm cho các hộ dân trên.
Thưa quý vị, là một trong 12 tỉnh thành phố được chọn là địa điểm tổ chức các môn thi đấu tại SEA Games 31.
Tỉnh Phú Thọ được giao nhiệm vụ đăng cai tổ chức các trận đấu bảng A và một trận bán kết môn bóng đá nam.
Cho đến thời điểm này, lực lượng công an tại Phú Thọ đã hoàn tất các phương án đảm bảo an ninh trật tự, sẵn sàng cho một kỳ SEA Games ấn tượng và thành công.
Khu vực sân vận động tỉnh Phú Thọ, nơi diễn ra các trận đấu bảng A môn bóng đá nam tại SEA Games 31.
Trong đó có sự góp mặt của đội chủ nhà U23 Việt Nam sẽ thi đấu trận đấu gặp U23 Indonesia vào 19 giờ tối nay.
Hơn 20.000 vé xem trận đấu này đã được bán hết.
Ngay từ đầu giờ sáng, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Việt Trì đã có mặt lên các phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông khu vực quanh sân vận động.
Các hành vi dừng đỗ xe sai quy định đều được lực lượng cảnh sát giao thông nhắc nhở, xử lý theo đúng quy định.
Trước, trong và sau khi các trận đấu diễn ra, chúng tôi đã phân công lực lượng tiến hành phân luồng từ xa để giảm tải và hạn chế các phương tiện cho lưu thông tại các khu vực diễn ra các trận đấu.
Để hạn chế cái ùn tắc giao thông.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tăng cường lực lượng để tuần tra kiểm soát, để hướng dẫn cũng như là xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm giao thông.
Để nhằm với mục tiêu cao nhất đó là phòng ngừa, hạn chế mức tối đa tình trạng ách tắc giao thông, ùn tắc giao thông cũng như là tai nạn giao thông xảy ra.
Trong quá trình tổ chức các trận đấu diễn ra trên địa bàn của thành phố Việt Trì.
Đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Công an tỉnh Phú Thọ đã xây dựng các phương án chi tiết, quán triệt tinh thần trách nhiệm đến từng vị trí cán bộ chiến sĩ.
Tại địa điểm sân tập và lưu trú của các đội tuyển. Xây dựng phương án bố trí lực lượng tăng cường kiểm tra kiểm soát trên các tuyến đường trọng điểm.
Trong đó tập trung vào các khu vực diễn ra hoạt động thi đấu của các vận động viên.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng khác tăng cường công tác kiểm soát người và phương tiện khi vào sân vận động. Thực hiện theo kế hoạch của Công an tỉnh, Công an thành phố, chúng tôi triển khai ngay từ chiều nay, huy động 100% lực lượng.

công an tỉnh phú thọ đã xây dựng các phương án chi tiết quán triệt tinh thần trách nhiệm đến từng vị trí

công an tỉnh phú thọ đã xây dựng các phương án chi tiết quán triệt tinh thần trách nhiệm đến từng vị trí

Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.